Israel vừa thông báo bắn hạ một chỉ huy của lực lượng Hồi giáo Jihad ở Rafah.
Trong khi đó, phía Hamas tuyên bố loại khỏi vòng chiến đấu 15 binh sĩ Israel.
Nguồn tin cho biết lực lượng phòng vệ Israel IDF đã tiến hành không kích hơn 70 mục tiêu ở dải Gaza.
Trong vòng 24 giờ qua, trong đó có một cơ sở sản xuất tên lửa của Hamas tại Jabaliya.
Đồng thời thu giữ được một số lượng lớn vũ khí tại đây.
Tại các khu vực khác ở dải Gaza, giao tranh vẫn đang tiếp tục nổ ra.
Ở chiều ngược lại, lữ đoàn Al-Qassam, cánh quân sự của Hamas.
Đã tuyên bố bắn hạ 15 binh sĩ Israel ở phía đông Rafah.
Tuy nhiên, phía IDF hiện chưa đưa ra bình luận chính thức về thông tin này.
Trong một diễn biến khác, cùng ngày, quân đội Israel cho biết.
Thi thể của ba con tin bị Hamas bắt giữ trong vụ tấn công vào ngày 7 tháng 10 năm ngoái ở Israel.
Đã được tìm thấy tại thành phố Rafah ở miền nam dải Gaza.
Hiện còn khoảng 100 con tin vẫn đang bị giam giữ ở Gaza cùng với thi thể của khoảng 30 người khác.